Liên quan đến vấn đề bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, trong tháng 10 này, Nghị định 98 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm sẽ có hiệu lực.
Theo đó, mức phạt với kinh doanh đa cấp biến tướng sẽ được tăng mạnh.
Từ ngày 15 tháng 10 sẽ phạt tiền từ 80 đến 100 triệu đồng đối với doanh nghiệp bán hàng đa cấp thực hiện một trong các hành vi.
Yêu cầu người khác phải đặt cọc hoặc nộp một khoản tiền nhất định để được ký hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp.
Yêu cầu người khác phải mua một số lượng hàng hóa nhất định để được ký hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp.
Cho người tham gia bán hàng đa cấp nhận tiền hoặc lợi ích kinh tế khác từ việc giới thiệu người khác tham gia vào hoạt động bán hàng đa cấp mà không phải từ việc mua bán hàng hóa của người được giới thiệu đó.
Phạt tiền gấp 2 lần mức tiền phạt quy định trên trong trường hợp hành vi vi phạm được thực hiện từ hai tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trở lên.